Một thông tin đáng chú ý liên quan đến các hoạt động phục vụ ăn uống tại chỗ.
Thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh vừa thu hồi đề xuất tiêu chí.
Cấm bán rượu bia tại các cơ sở phục vụ ăn uống tại chỗ.
Tuy nhiên, Ủy ban Nhân dân thành phố chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm đã nộp Ủy ban nhân dân thành phố bộ tiêu chí mới.
Về an toàn thực phẩm và an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có điều chỉnh giảm xuống còn 4 tiêu chí.
Theo đó, bốn tiêu chí mới được tính theo từng đối tượng như hàng quán, chủ hàng quán.
Người phục vụ và khách hàng phải làm gì, đạt được điều gì mới hoạt động.
Còn với tiêu chí không mở máy lạnh trong phòng kín, cấm bán rượu bia như đề xuất.
Của cơ quan này vào tuần trước đã được rút lại, không đưa vào bộ tiêu chí.
Song thẩm quyền quyết định sẽ ở Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lý giải về việc đề xuất cấm rượu bia, Ban an toàn thực phẩm cho rằng.
Người uống rượu bia thường dẫn đến mất kiểm soát, tụ tập.
Gây nguy cơ lây lan dịch bệnh lớn, nhất là khi không có khẩu trang.
Hiện nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh vẫn còn rất lớn.
Mặc dù thành phố đã mở cửa và đa số người dân đã tiêm đủ liều vaccine, song mọi